Trước các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC. Đến tháng 7, 13 nước OPEC cùng với 10 nước ngoài OPEC đã triển khai tới 95% thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Trước đó, OPEC cộng đã nhất trí cắt giảm sản lượng ở mức kỷ lục 9,7 triệu thùng một ngày kể từ tháng 5 nhằm ứng phó với tác động của đại dịch COVID-19.
Việc cắt giảm sản lượng này kéo dài đến cuối tháng 7, sau đó duy trì ở mức cắt giảm 7,7 triệu thùng một ngày cho đến cuối năm nay.
OPEC đã hoan nghênh sự tuân thủ có ý nghĩa của các nước tham gia thỏa thuận.
Song cho rằng tỷ lệ triển khai thỏa thuận có thể đạt ở mức 97% nếu Mexico cũng có động thái tương tự.
Hôm nay, Australia đã hối thúc công ty công nghệ Google của Mỹ phải trả tiền cho các cơ quan báo chí địa phương theo quy định mới của nước này.
Hồi cuối tháng 7, Ủy ban Cạnh tranh và Người tiêu dùng Australia đã công bố dự thảo của Bộ Quy tắc về việc các hãng công nghệ buộc phải trả phí.
Khi sử dụng thông tin của các tổ chức báo chí nước này nhằm lấy ý kiến của các bên liên quan trước khi hoàn tất văn kiện vào cuối tháng 8.
Để đối phó với quy định trên, thì Google đã đưa ra những dấu hiệu cảnh báo màu vàng trên trang của công cụ tìm kiếm ở Australia.
Lưu lượng nước lũ đổ vào đập Tam Hiệp của Trung Quốc liên tục lập đỉnh trong 2 ngày qua và chính thức đạt mức lớn nhất từ trước đến nay vào sáng nay.
Hiện đập này đang phải mở 11 cửa xả lũ với lưu lượng nước lũ lên tới 49.200 m ba một giây.
Vào 8 giờ sáng nay theo giờ địa phương, đỉnh lũ của trận lũ số 5 trên sông Trường Giang đã đổ vào đập chứa nước Tam Hiệp.
Với lưu lượng lên tới 75.000 m ba một giây.
Dự báo đập Tam Hiệp sẽ còn phải tiếp tục gánh chịu lượng nước lũ trên 50.000 m ba một giây liên tiếp trong khoảng 5 ngày tới.
Đây là mức nước lũ lớn nhất mà đập Tam Hiệp phải hứng chịu kể từ khi được xây dựng đến nay.
Còn tại thủ đô New Delhi của Ấn Độ, mưa lớn từ ngày hôm qua đã khiến ngập lụt trên nhiều tuyến đường.
Gây khó khăn cho hoạt động đi lại và đời sống của người dân.
Tại New Delhi, người tham gia giao thông phải vật lộn với dòng nước ngập sâu, trong khi ô tô và xe buýt đều không thể hoạt động.
Tại một bảo tàng ở Jaipur thuộc bang vùng sâu vùng xa Rajasthan.
Người ta đã buộc phải phá lớp kính bảo vệ của một xác ướp Ai Cập 2.300 năm tuổi để nhằm cứu xác ướp này khỏi nước lũ.
Trong mùa mưa lũ năm nay thì cả nước đã có 847 người thiệt mạng vì lũ lụt.
Các quan chức và cư dân vùng biên giới của Mexico đang lên tiếng phản đối cảnh báo đánh thuế xe ô tô cá nhân.
Từ Mexico đi qua biên giới được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra.
Theo Tổng thống Trump, khoản tiền đánh thuế sẽ được dùng để xây bức tường biên.
Giới giữa hai nước.
Thị trưởng thành phố Ciudad Juarez cho rằng đề xuất đánh thuế xe hơi qua biên giới của Tổng thống Donald Trump.
Giống như một động thái nhằm thu hút sự ủng hộ của cử tri Mỹ trước cuộc bầu cử tháng 11.
Theo số liệu thống kê của Cục Thống kê Giao thông Vận tải Mỹ, khoảng 73 triệu phương tiện cá nhân.
Đã vượt Mexico vào Mỹ năm ngoái, trung bình 200.000 xe ô tô mỗi ngày. Thưa quý vị, giữa lúc căng thẳng Mỹ-Trung đã lên ngưỡng gay